Hôm nay khối khí lạnh sẽ tiếp tục dồn thêm xuống nước ta.
Đến trưa vào chiều, không khí lạnh sẽ tác động đến các tỉnh Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Di chuyển tới đâu không khí lạnh gây mưa và làm giảm nhiệt đến đó.
Vì thế nhiệt độ trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ được dự báo sẽ không cao.
Ở các tỉnh vùng núi phía Bắc như Hà Giang, Cao Bằng hay Lạng Sơn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ xảy ra trước 10 giờ sáng và giao động từ 18 cho đến 20 độ.
Trong khi đó ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày cũng chỉ trong khoảng là 22 hai mươi bốn độ.
Sau đó càng về chiều tối nhiệt độ càng giảm hơn và trời bắt đầu chuyển rét.
Không khí lạnh được dự báo cũng tác động xuống khu vực miền Trung.
Dự báo từ trưa vào chiều nay không khí lạnh tràn xuống.
Cùng lúc đó, nhiễu động trong đời gió đông sẽ đưa ẩm từ biển vào.
Vì thế trải dài suốt từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ có mưa.
Trong đó khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Vừa mất nhiệt do mưa lại vừa có tác động của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ giảm xuống dưới 25 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng xuống đến Bình Định.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay cũng phổ biến từ 25 đến 26 độ.
Chỉ riêng khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận là chưa chịu tác động của không khí lạnh và nhiễu động gió đông.
Ban ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ cao và giao động ở mức là 27 ba mươi độ.
thời tiết ngày cuối cùng của năm hai nghìn mười chín
Ở các tỉnh phía Nam vẫn diễn ra tương đối thuận lợi.
Trong ngày hôm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên phổ biến tiết trời nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ là từ 28 cho đến 30 độ.
Còn khu vực Nam Bộ có mức nhiệt là 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh trong ngày hôm nay.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8 và biển động mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ từ trưa vào chiều nay gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.